thôi việc giáo viên bị tố dùng vật nhọn đâm trẻ
Tặc bao vây, chém đứt gân tay cán bộ kiểm lâm. Bình Phước buộc thôi việc giáo viên bị tố dùng vật nhọn đâm trẻ. Nam Định khởi tố bắt tạm giam 4 cựu cán bộ xã Mỹ Phúc bán hơn 540 m2 đất trái phép.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Viện Kiểm sát luận tội các bị cáo trong vụ đại án Mobifone AVG.
Trước khi bước vào tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa nêu quan điểm luận tội.
Viện kiểm sát cho rằng kết quả điều tra thẩm vấn công khai tại tòa xác định hành vi phạm tội của các bị cáo.
Phù hợp với nội dung bản cáo trạng.
Viện kiểm sát đánh giá, trong quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobifone.
Các bị can ở mỗi vị trí, vai trò khác nhau tại Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và công ty thẩm định giá Amax.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc đề xuất dự án đầu tư, đánh giá về tài chính kinh doanh của AVG, thẩm định giá.
Sử dụng kết quả thẩm định giá trị doanh nghiệp trong đàm phán và quyết định giá mua cổ phần của AVG.
Trong việc lập, trình dự án và quyết định phê duyệt dự án đầu tư, thanh toán, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước.
Với tổng giá trị thiệt hại hơn 6.500 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Bắc Son giữ vai trò chính nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Quá trình điều tra, bị cáo Son đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng tại phiên tòa, bị cáo lại không nhận tội.
Sau đó lại thay đổi lời khai và nhận một phần tội.
Điều này cho thấy bị cáo Son chưa.
Thành khẩn khai báo, chưa thật sự ăn năn.
Chưa khắc phục hậu quả về việc nộp lại số tiền 3 triệu đô la Mỹ đã nhận hối lộ.
Vì thế, cần phải áp dụng hình phạt thật nghiêm khắc mới tương xứng với hành vi phạm tội.
Bị cáo Lê Nam Trà dù mức độ phạm tội rất nghiêm trọng.
Nhận hối lộ số tiền đặc biệt lớn 2,5 triệu đô la Mỹ.
Chỉ sau bị cáo Nguyễn Bắc Son 3 triệu đô la Mỹ.
Nhưng bị cáo Trà thành khẩn khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả.
Nên được áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Trương Minh Tuấn thành khẩn khai báo.
Chủ động tích cực khai báo, có ý thức khắc phục hậu quả.
Khi thực hiện hành vi phạm tội là do bị cáo Nguyễn Bắc Son ép phải thực hiện.
Chứ không chủ định thực hiện nên được áp dụng các tình tiết giảm nhẹ.
Bị cáo Tuấn nhận hối lộ ít nhất với số tiền 200.000 đô la Mỹ.
Trong số 4 bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác cũng được đại diện viện kiểm sát áp dụng các tình tiết giảm nhẹ.
Do thành khẩn khai báo, giúp cơ quan tố tụng nhanh chóng làm rõ.
Bản chất vụ án.
Sau khi phân tích, đánh giá toàn bộ hành vi phạm tội của từng bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án cụ thể như sau.
Đối với nhóm tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
nguyễn bắc son sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông từ 16 đến 18 năm tù.
trương minh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, từ 6 đến 7 năm tù. Lê Nam Trà, sinh năm 1961, cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone, từ 7.
lê nam trà sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
cựu chủ tịch hội đồng thành viên mobifone từ bảy đến tám năm tù
các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ hai đến năm năm tù
đối với nhóm tội nhận hối lộ
nguyễn bắc son tử hình
tổng hợp hình phạt hai tội là tử hình
trương minh tuấn tám đến chín năm tù

lê nam trà mười sáu đến mười bảy năm tù
tổng hợp hình phạt của hai tội là từ hai mươi ba đến hai mươi năm năm tù

phạm nhật vũ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba

Vì hành vi tổ chức hoạt động giáo dục khi chưa được.

Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 và xóa tư cách Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Lê Đức Vinh do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Đào Công Thiên do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định khác, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách.
chủ tịch ubnd tỉnh khánh hòa nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Đối với ông Nguyễn Chiến Thắng do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Trần Sơn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ
Nhận quyết định kỷ luật cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo quyết định của Ban Bí thư.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa nhiệm kỳ 2010-2015, nhiệm kỳ 2015.
Và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011 2016, nhiệm kỳ 20.
Đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra rất nhiều vi phạm khuyết điểm kéo dài trong công tác quản lý.
Sử dụng đất đai và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, thất thoát, lãng phí rất lớn tài nguyên đất đai.
Tài sản và ngân sách nhà nước, ảnh hưởng trực tiếp đến quốc phòng an ninh.
Tác động xấu đến kinh tế xã hội, gây bức xúc trong xã hội.
Và ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả của vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh ANTV.